Và cái thừa cân và béo phì đấy nó sẽ dẫn đến cái tình trạng kháng insulin. Và từ cái kháng insulin nó sẽ gây ra một loạt các cái rối loạn về chuyển hóa và trong đó có đái tháo đường type 2. Như thế nào ạ? Đái tháo đường type 1 thì trước đây vẫn gọi là đái tháo đường phụ thuộc insulin, tức là đái tháo đường cần phải có insulin thì bệnh nhân mới sống được. Còn đái tháo đường type 2 là đái tháo đường không phụ thuộc insulin. Thì đái tháo đường type 2 thì thông thường về cơ chế bệnh sinh tức là do kháng insulin, tăng insulin chứ không phải thiếu insulin. Dạ vâng. Trong đó, đái tháo đường thai kỳ là một thể của bệnh đái tháo đường, là bệnh rối loạn chuyển hóa thường gặp nhất trong thai kỳ và có xu hướng ngày càng tăng. Nếu không được chẩn đoán và điều trị sẽ gây tai biến cho cả mẹ và con như tiền sản giật, sẩy thai, thai lưu, ngạt sơ sinh. Cùng lắng nghe những chia sẻ của chuyên gia về những ảnh hưởng của bệnh đái tháo đường thai kỳ đến người mẹ và thai nhi.
Như chúng ta biết là đái tháo đường thai kỳ, tức là đái tháo đường được chẩn đoán lần đầu trong 3 tháng giữa của thai kỳ.
Tức là nó loại trừ những trường hợp đái tháo đường trước đó rồi mang thai.
Thế cho nên đái tháo đường thai kỳ thì thông thường là nó diễn biến trong quá trình có thai.
Và sau khi có thai khoảng sau 6 tuần thì đái tháo đường sẽ mất đi.
Thế nhưng mà những người đã từng có tiền sử đái tháo đường thai kỳ thì sẽ rất dễ dẫn đến khoảng 40 đến 60% sẽ thành đái tháo đường trong tương lai.
Và trong cái chế độ ăn của bệnh nhân đái tháo đường thai kỳ cũng thế, là khoảng 70 đến 80% có thể kiểm soát được bằng chế độ ăn.
Bệnh đái tháo đường ngày càng gia tăng do lối sống ít vận động, ăn uống không hợp lý, làm gia tăng béo phì, rối loạn chuyển hóa.
Đặc biệt, bệnh ngày càng trẻ hóa với nhiều ca mắc ở độ tuổi 20 đến dưới 30 tuổi.
Thậm chí đã ghi nhận ở trẻ nhỏ 9 đến 13 tuổi.
Vậy những dấu hiệu nhận biết sớm đái tháo đường là gì? Cùng lắng nghe những chia sẻ của bác sĩ để hiểu rõ vấn đề này.
Thông thường đái tháo đường tuýp 2 thì thường gặp ở những cái lứa tuổi từ 45 đến 64 tuổi.
Thế nhưng mà gần đây thì cái tỷ lệ đái tháo đường được chẩn đoán ở lứa tuổi trẻ khá nhiều.
Và đặc biệt ở Việt Nam mình đã có những trường hợp được chẩn đoán đái tháo đường tuýp 2 ở lứa tuổi 9 tuổi, 11 tuổi.
Thế và nó liên quan rất nhiều tới cái lối sống, cái tốc độ đô thị hóa, cái chế độ ăn không hợp lý và nhất là những cái mà giảm hoạt động thể lực.
Bởi vì bây giờ những người trẻ làm việc nhiều rồi máy tính rồi điện thoại, họ không giao lưu, họ không tập thể dục hoặc là họ không tăng cường cái hoạt động thể lực.
Và gây ra những cái rối loạn thừa cân béo phì, và đó chính là cái nguyên nhân dẫn tới cái tình trạng tăng đái tháo đường nhiều hơn. Ạ.
Đái tháo đường như các bạn biết là đái tháo đường là một căn bệnh nó diễn biến.
Một cách âm thầm, không có triệu chứng báo hiệu, không có biểu hiện gì cả.
Thế và đến khi bệnh nhân đã được chẩn đoán đái tháo đường thì hầu như là đã có những biến chứng mãn tính và thậm chí nguy hiểm đến tính mạng.
Thế thì thực tế mà nói thì hoàn toàn có thể phòng tránh được bằng cách là chúng ta đối với những người mà có đối tượng có yếu tố nguy cơ bị đái tháo đường.
Thì lên tầm soát sớm, lên đi khám định kỳ để nhằm phát hiện sớm bệnh và phòng ngừa sớm hơn.
Thực ra thì cái này, cái chế độ ăn.
Từ trước đến nay, ngày xưa thì các nhà nghiên cứu đã thấy rằng không ăn thì đường huyết có thể nó giảm hơn đấy.
Nhưng sau một thời gian thì bệnh nhân sẽ rơi vào cái tình trạng rối loạn dinh dưỡng.
Và từ cái chỗ không ăn đấy thì nó không chuyển hóa được thành năng lượng, không có dinh dưỡng để chuyển hóa năng lượng.
Và không chuyển hóa được thì nó sẽ phải chuyển hóa lipid, chuyển hóa protein và nó gây ra toàn bộ cái hệ thống rối loạn chuyển hóa khác.
Và chính vì thế mà cái nguy cơ bệnh nhân không ăn để cho đường huyết thấp đi.
Làm cho tình trạng bệnh nó nặng lên rất là nhiều.
Những bà mẹ mà đang mang thai thì đặc biệt những người mà mang thai ở lứa tuổi cao từ 35 tuổi trở lên.
Những người có yếu tố nguy cơ, ví dụ như là có bố mẹ, anh chị em ruột đã bị đái tháo đường.
Hoặc là những người mà có cái tiền sử đã đẻ con to trên 4 cân.
Thì những người tăng huyết áp, những người rối loạn lipid máu thì nên chú ý là phải đi tầm soát đái tháo đường trong quá trình mang thai.
Hoặc trước khi mà họ có thai thì họ lên đến khám bác sĩ.
Để xem mình có vấn đề gì không và bác sĩ có thể có đưa ra những cái lời khuyên.
Chế độ ăn uống đóng vai trò quan trọng trong việc kiểm soát tiểu đường.
Một chế độ ăn đảm bảo cung cấp chất dinh dưỡng đủ về số lượng và chất lượng có thể cân bằng đường huyết.
Đảm bảo tình trạng cân bằng, an toàn khi bị bệnh tiểu đường.
Bữa ăn của người bệnh tiểu đường phải có đầy đủ các chất như bột đường, chất đạm, chất béo, chất xơ và chất khoáng để đảm bảo sức khỏe của người bệnh.
Nhìn chung, người bệnh nên chọn ăn nhiều thực phẩm ít làm tăng đường huyết, nhiều chất xơ như rau xanh, hoa quả ít ngọt như táo, bưởi, ổi, bổ sung thêm thịt, cá, sữa với lượng vừa phải.
Lượng thức ăn phải tùy theo cân nặng và mức độ hoạt động thể lực của người bệnh.
Mỗi bữa ăn hỗn hợp gồm các chất bột đường và nhiều chất xơ có tác dụng hạn chế tăng đường huyết sau ăn.
Ngoài ra, bệnh nhân đái tháo đường cần có chế độ tập luyện khoa học, hợp lý. Bệnh đái tháo đường thì chúng ta hoàn toàn có thể sinh hoạt.
ngoài ra bệnh nhân đái tháo đường cần có chế độ tập luyện khoa học hợp lý
Phải thay đổi cái lối sống, thực hiện chế độ ăn một cách đúng, khoa học hơn, thế và tăng cường cái hoạt động thể lực hơn thì sẽ tốt hơn cho bệnh nhân. Dạ.